Về tội đánh bạc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Ngọc Hà.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại 219 Nguyễn Văn Cử, khu phố 14, phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ngay mép trái.
Và đối tượng Hoàng Tiến Trung sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại tổ 16, phường Thanh Trì, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội cũng về tội đánh bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.